Thời gian qua, nhiều tài xế lưu thông qua hầm Hải Vân nối tỉnh Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng.
Đã tỏ ra lo ngại bởi trên vỏ hầm xuất hiện nhiều vết nứt.
Đáng nói, các vết nứt này tồn tại kéo dài từ nhiều năm qua mà vẫn chưa được khắc phục triệt để.
Đây là thực trạng hiện nay của các vết nứt tại hầm Hải Vân, đoạn nằm gần khu vực cửa phía Nam.
Trên địa phận thành phố Đà Nẵng.
Theo ban quản lý dự án hầm đường bộ Hải Vân, các vết nứt vỏ hầm Hải Vân 1 xuất hiện từ năm 2000.
Ghi nhận đến năm 2017 có hơn 300 vết với chiều rộng trung bình từ 2 đến 5 mm.
Nguyên nhân được cho là do lớp sơn vỏ đã lão hóa, kết hợp với việc chênh lệch nhiệt độ.
độ ẩm gây biến dạng bề mặt nên tình trạng nứt chủ yếu ở khu vực phía Nam.
Theo công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả, để đảm bảo an toàn cho tuyến hầm.
Việc theo dõi sửa chữa đã được các đơn vị phối hợp thực hiện.
Ghi nhận từ năm 2019 đến nay, tại hầm số 1 không xuất hiện thêm vết nứt.
Riêng đối với lo ngại ảnh hưởng đến kết cấu công trình.
Chủ đầu tư dự án khẳng định công nghệ thi công vỏ hầm không phải chịu lực.
Nên sẽ không ảnh hưởng đến chất lượng công trình. Công nghệ thi công hầm xuyên núi là được thi công theo công nghệ NATM của Áo. Về nguyên tắc chịu lực thì kết cấu vỏ hầm không tham gia chịu lực. Nó chỉ là để phục vụ hoàn thiện vỏ hầm, trang trí, lắp đặt các thiết bị. Nên những cái vết nứt này nó không ảnh hưởng đến an toàn kết cấu chịu lực của công trình, người dân, người tham gia giao thông.
Hiện tuyến hầm Hải Vân 2 đang trong giai đoạn hoàn thiện.
Và dự kiến sẽ đưa vào sử dụng trong tháng 9 năm nay.
Ngay sau khi tuyến hầm 2 được đưa vào vận hành.
Chủ đầu tư dự án sẽ tiến hành tu bổ sửa chữa toàn bộ tuyến hầm Hải Vân 1.
vốn có thời gian vận hành từ hơn 15 năm nay.